Đây là lô viện trợ đối ngoại lớn nhất của Quảng Tây đối với Đảng bộ, chính quyền và nhân dân các địa phương biên giới Việt Nam.
Ông Lê Hoàng Dũng, Giám đốc Trung tâm Y tế thành phố Trà Vinh, tỉnh Trà Vinh bị cách chức do liên quan đến việc tiêm vaccine không đúng đối tượng.
Công an quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng tạm giữ hình sự một phụ nữ trộm vàng của bạn thân dù được bạn đưa về nhà cưu mang mùa dịch Covid-19.
Tỉnh Cà Mau vừa phát hiện chùm 12 ca bệnh COVID-19 liên quan đến một tiệm bánh trung thu ở khóm 2, phường 4, thành phố Cà Mau, tỉnh Cà Mau.
Đó là những thông tin sẽ có trong bản tin toàn cảnh Covid ngày hôm nay. Sau đây là nội dung chi tiết.
Thủ tướng Phạm Minh Chính khẳng định an toàn dịch bệnh không phải là thứ từ trên trời rơi xuống, mà phải do nỗ lực của mỗi người, mỗi cơ quan, đơn vị, doanh nghiệp và toàn xã hội.
Thủ tướng đã phát biểu điều này tại cuộc làm việc với đại sứ Hàn Quốc, lãnh đạo các hiệp hội, doanh nghiệp, nhà đầu.
Từ Hàn Quốc đang sản xuất kinh doanh tại Việt Nam, Thủ tướng khẳng định đại dịch COVID-19 là điều không ai mong muốn.
An toàn dịch bệnh không phải là thứ từ trên trời rơi xuống, mà là do nỗ lực của mỗi người, mỗi cơ quan, đơn vị, doanh nghiệp và toàn xã hội.
Trước đại dịch Covid-19, không có người dân nào an toàn khi vẫn có người dân khác mắc bệnh.
Không có quốc gia nào an toàn khi còn các quốc gia khác vẫn phải chống dịch COVID-19.
Thủ tướng cho biết, Việt Nam đang đẩy mạnh ngoại giao vaccine với tinh thần tận dụng mọi nguồn vaccine và chuyển giao công nghệ để sản xuất vaccine, thuốc điều trị COVID-19, phục vụ mục tiêu phổ cập vaccine, tiến tới miễn dịch cộng đồng.
Đối với vấn đề duy trì sản xuất, chuỗi cung ứng, lưu thông hàng hóa, Thủ tướng khẳng định quan điểm của chính phủ Việt Nam là tạo mọi thuận lợi cho doanh nghiệp mở cửa, khôi phục sản xuất nhưng phải đảm bảo an toàn, phòng chống dịch.
Theo đó, Việt Nam đang xây dựng kịch bản khôi phục kinh tế xã hội thích ứng với an toàn dịch bệnh.
Về nới lỏng hạn chế di chuyển liên tỉnh với lao động, Thủ tướng đã yêu cầu Bộ Y tế hướng dẫn quy trình về cách ly y tế an toàn để các địa phương thực hiện thống nhất, tạo thuận lợi cho việc tiếp nhận lao động đến và trở về từ các địa phương khác trong tháng 9 năm 2021.
Về thủ tục cấp giấy đi đường nội tỉnh và liên tỉnh, Thủ tướng giao Bộ Công an chủ trì, phối hợp với Bộ Y tế, Bộ Thông tin và Truyền thông, Ủy ban Nhân dân cấp tỉnh thống nhất sử dụng một ứng dụng trên toàn quốc, vừa có khai báo y tế, vừa xác thực công dân nhằm đảm bảo công tác phòng, chống dịch, vừa đáp ứng nhu cầu di chuyển của người dân trong tình hình dịch còn phức tạp.
Lãnh đạo thành phố Hà Nội cho biết, vùng 2 và 3, tức là vùng cam xanh, có thể triển khai các hoạt động sản xuất, kinh doanh an toàn theo tinh thần chỉ thị 15. Tuy nhiên, hoạt động nào sẽ được nới lỏng lại chưa được công bố.
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội Chử Xuân Dũng cho biết, sau ngày 15 tháng 9, Hà Nội sẽ xem xét nới lỏng một số hoạt động trên tình hình thực tế kiểm soát dịch bệnh.